Trước sự việc phụ huynh học sinh nhận được tin nhắn với nội dung thông tin kiểm tra tiếng Anh và đường link lạ.
Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn, tp Hcm đã gửi cảnh báo tới phụ huynh.
Yêu cầu cảnh giác khi nhận được tin nhắn và không nhấn vào đường link lạ này.
Trước đó, nhà trường nhận được thông tin trên từ phản ánh của một số phụ huynh.
Qua xác minh, đây không phải là hộp thư điện tử của trường.
Nên ngay khi nhận được thông tin, nhà trường đã gửi thông báo đến giáo viên chủ nhiệm các lớp.
Để cảnh báo phụ huynh. Hiện tại nhà trường cũng không biết link đó chứa nội dung gì.
Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn khẳng định nhà trường không thông báo kiểm tra tiếng Anh.
Qua tin nhắn, vì thế trường đề nghị giáo viên chủ nhiệm thông báo đến phụ huynh học sinh để cảnh giác.
Nhà trường đề nghị các phụ huynh không bấm vào link của tin nhắn.